Kiến Thủ tướng trước khi tham dự buổi lễ gala chúc mừng. Kể từ khi các cầu thủ đáp xuống sân bay, họ và các cổ động viên đều cầm quốc kỳ của Việt Nam và hô to Việt Nam trong suốt cuộc diễu hành. Trang KBS của Hàn Quốc viết, huấn luyện viên của đội U23 Việt Nam, ông Park Hang-seo, người viết nên.
Trang sử mới cho bóng đá Đông Nam Á đã trở về Việt Nam vào hôm 28 tháng 1 trong sự chào đón nồng nhiệt của các cổ động viên. Sân bay Nội Bài đã chật cứng đám đông các cổ động viên đến chào đón U23 Việt Nam trở về và giao thông ở khu vực gần đó đã bị tê liệt.